Tính đến 7 giờ 45 phút sáng nay theo giờ Việt Nam, thế giới ghi nhận hơn 24,8 triệu bệnh nhân mắc COVID-19.
Trong đó có 802.000 người đã tử vong. Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Nhiều nước đã siết chặt các biện pháp phòng ngừa.
Số bệnh nhân nhiễm mới COVID-19 tại nhiều nước tiếp tục tăng. Trong 24 giờ qua, Pháp tiếp tục ghi nhận.
Thêm hơn 7.300 ca nhiễm mới, nâng tổng số bệnh nhân COVID-19 tại nước này lên 267.077 người.
Trong đó 30.596 người đã tử vong. Số bệnh nhiễm mới tại các nước châu Âu khác cũng tăng đáng kể.
Trong đó phải kể tới Nga 4.800 ca, Tây Ban Nha 3.800 ca, các nước châu Âu khác như Đức.
Italia và Anh, mỗi nước hơn 1.000 bệnh nhân nhiễm mới. Tại châu Á, trong 24 giờ qua,
Số bệnh nhân nhiễm COVID-19 tại Ấn Độ tăng thêm 76.600 người, lên hơn 3,4 triệu người.
Trong đó hơn 62.000 người đã tử vong. Các nước Philippines và Indonesia cũng có thêm lần lượt.
Và 3.000 bệnh nhân nhiễm mới.
Tại châu Mỹ, hai nước Mỹ, Brazil tiếp tục là điểm nóng dịch bệnh của khu vực và thế giới.
Khi ghi nhận khoảng 48.000 ca nhiễm mới ở mỗi nước.